Hôm qua, tại tỉnh Hòa Bình, Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Đào Quang Thực, sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở tại xóm Trúc Sơn, xã Toàn Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, được quy định tại khoản 1 điều 79 Bộ luật hình sự năm 1999.
Nay là khoản 1 điều 109 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng tại bản án sơ thẩm, Đào Quang Thực nguyên là giáo viên trường tiểu học Triệu Phúc Lịch.
Huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình để thực hiện hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đào Quang Thực đã sử dụng hai tài khoản Facebook và hộp thư điện tử để liên lạc.
Móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước, đồng thời đăng tải nhiều bài viết và chia sẻ.
Bình luận có nội dung phản động. Đào Quang Thực đã viết đơn xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Là một tổ chức phản động khủng bố với tôn chỉ mục đích là xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam bằng bạo động vũ trang và có nhiều hoạt động, bài viết chống phá.
Tuyên truyền nội dung phản động rồi gửi cho tổ chức này.
Từ đó, Đào Quang Thực đã được kết nạp vào tổ chức này và bổ nhiệm chức vụ chí nguyện đoàn hòa bình.
Việc làm này của Đào Quang Thực đã nhiều lần được các cơ quan quản lý nhà nước nhắc nhở.
Và Đào Quang Thực cũng đã viết cam kết sẽ dừng các hành vi chống đối, không tham gia vào các tổ chức phản động nữa.
Tuy nhiên, sau đó Đào Quang Thực lại càng hoạt động và chống đối quyết liệt hơn, phản động hơn.
Thậm chí đã móc nối với một số đối tượng phản động lên kế hoạch tổ chức khủng bố sát hại những cán bộ cấp cao ở Thanh Hóa và Hòa Bình.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Đào Quang Thực.
Quá trình khám xét, cơ quan chức năng đã thu giữ được nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến hoạt động phản động.
Chống phá nhà nước của Đào Quang Thực.
Với hành vi phạm tội trên, ngày 11 tháng 7 năm 2018, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã truy tố Đào Quang Thực.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Đào Quang Thực.
Mức án 14 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế bị cáo Thực 5 năm tại địa phương.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Sau đó, Đào Quang Thực đã viết đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo và người bào chữa cho bị cáo đã cung cấp thêm cho hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội một số thông tin tài liệu để xin giảm nhẹ hình phạt.
Căn cứ lời khai của bị cáo và xét thấy do bị cáo là người đã có nhiều thành tích trong quá trình công tác.
Và gia đình bị cáo đã có công với cách mạng. Hội đồng xét xử Tòa nhân dân cấp cao đã quyết định giảm án cho bị cáo.
Từ 14 năm tù giam xuống còn 13 năm tù giam.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Duy Ân, 29 tuổi, trú tại xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Vì đã có hành vi sát hại một đồng chí công an xã.
Bước đầu cơ quan công an xác định Đỗ Duy Ân là nghi can gây ra cái chết cho anh Dương Văn Đạo, 37 tuổi.
Là công an viên của xã Long Thọ vào tối ngày 16 tháng 1.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 23 h ngày 16 tháng 1, anh Đạo đang trên đường về gần đến nhà.
Thì gặp Đỗ Duy Ân và đã bị Ân dùng hung khí tấn công.
Anh Đạo được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Riêng Ân sau khi gây án thì đến sáng ngày 17 tháng 1 đã đến trụ sở công an xã Long Thọ đầu thú.
Theo cơ quan điều tra, bước đầu Ân khai nhận do mâu thuẫn cá nhân.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, mâu thuẫn trong lúc uống rượu đã khiến Nguyễn Chi Ai Un Luân, 29 tuổi.
Ở buôn Pốc A, thị trấn Iapok, huyện Chư Mơ Ga gây án mạng.
Đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Ngày 16 tháng 1, tại nhà của anh Chĩu Sìu Vùi, 40 tuổi, ở cùng buôn có tổ chức ăn nhậu.
Và mời Luân cùng một số người trong buôn đến tham gia.
Trong lúc uống rượu, giữa Luân và anh Vùi xảy ra mâu thuẫn.
Anh Vùi vào nhà lấy một khẩu súng cồn tự chế dọa bắn Luân thì Luân bỏ chạy về nhà.
Sau đó Luân đã cầm một cây gỗ quay lại đánh liên tiếp vào đầu khiến anh Vùi tử vong sau đó.
Sáng hôm sau, Nguyễn Chi Ayun Luân đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ một nhóm người xông vào phòng trọ chém 4 người bị thương.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Kha.
Tuổi, quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Kha khai vào tối ngày 13 tháng 1, nhóm của đây đến phòng trọ của Phạm Trí Thức, bạn của Kha để đánh.
Khi nhóm của đây đi khỏi thì Kha đã gọi điện kể lại sự việc cho Thức và Trương Chí Nguyện nghe.
Sau đó Kha, Thức và Nguyện rủ thêm một số người bạn mang theo dao, mã tấu tự chế.
Đi ô tô 7 chỗ đến phòng trọ của đây để đánh trả thù.
Các đối tượng đã chém đây và ba người bạn đang ngồi nhậu bị thương nặng với tỷ lệ thương tật là từ 20 đến 50%.
Một nhóm các đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet với số nạn nhân lên đến hàng nghìn người trên khắp cả nước.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Văn Thường sinh năm 1995, Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1994.
Trần Văn Toản sinh năm 1996, Hồ Văn Thành sinh năm 1999.
Nguyễn Xuân Toản sinh năm 1996, Nguyễn Đức Nhật sinh năm 1995, Hồ Đình Tài sinh năm 1995.
Và Nguyễn Xuân Trung sinh năm 1991, đều trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Lợi dụng sự cả tin của khách hàng thông qua các trang web và các trang mạng xã hội.
Các đối tượng đã lập ra dịch vụ soi cầu, lấy số, bạch thủ lô đề.
Với các bài chia sẻ giới thiệu về dịch vụ cung cấp số lô số đề chính xác.
Cùng lời quảng cáo hấp dẫn, bảo đảm chúng lớn, trúng 100%, thu hút vô số người có máu đỏ đen tham gia.
Bằng thủ đoạn trên, trong một thời gian dài, nhóm các đối tượng trên đã lừa đảo chiếm đoạt.
Của hàng nghìn người trên khắp cả nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Những ngày vừa qua, hàng trăm học viên đang theo học bằng lái xe ô tô hạng B2 và hạng C.
Liên tiếp kéo đến văn phòng tuyển sinh của trường đào tạo thi sát hạch lái xe.
Tại số 263A Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để phản ánh về việc bị một cơ sở mạo danh trường đào tạo và sát hạch lái xe.
Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an trên mạng lừa đảo chiếm đoạt tiền học phí.
Phóng viên INTV tại Đắk Lắk đã vào cuộc để tìm hiểu thực hư vụ việc.
Theo đó, nhiều người dân cho biết, vào khoảng đầu tháng 9 năm 2013.
Trên mạng xã hội Facebook đăng thông tin trường dạy lái xe ô tô uy tín giá rẻ nhất Đắk Lắk.
Tại trường đào tạo và thi sát hạch lái xe số 263A Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trường này quảng cáo là sẽ giảm học phí chỉ duy nhất khóa cuối năm.
Với học phí lấy bằng B2 chỉ từ 6 đến 8 triệu đồng, bằng C từ 8 đến 10 triệu đồng.
Cam kết học phí trọn gói không phát sinh đến khi lấy bằng.
Có xe đời mới cho học viên tập lái, giáo viên dạy nhiệt tình.
Và đặc biệt là học viên theo học tại đây sẽ được bao đậu 100%.
Để tạo lòng tin, trụ sở này còn gắn bảng hiệu.
Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Kèm theo số điện thoại hỗ trợ 24/7 0868 813.
Vì tin tưởng vào những lời giao này, hàng trăm học viên đã đến đóng tiền để theo học tại trung tâm.
Thông qua mạng xã hội Facebook là người ta quảng cáo. Quảng cáo thì thứ nhất là mình thấy giá cả hợp lý, mình thấy là cái bảng hiệu là của Bộ Công an phòng cháy chữa cháy thì mình không phải lo cái gì. Bây giờ đã có của người nhà nước người ta đã quản lý rồi. Nhưng mà mình không ngờ đến ngày hôm nay sự việc ra như này.
Là bây giờ là bên văn phòng là đóng cửa, người ta đi hết.
Chắc chắn bây giờ bảng hiệu thì cũng đã rạch ra chữ Bộ Công an rạch hết rồi.
Chắc chắn là sẽ đã lừa rồi.
Thứ nhất là ở trên giấy tờ của trường thì có ghi rõ là của Bộ Công an.
Của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Khi đến nộp hồ sơ thì chi phí của bọn em phải trả là 8,5 triệu.
Và bên trường họ cam kết.
Sẽ ra bằng trước Tết và sẽ tổ chức thi ở tỉnh Đắk Lắk.
Và tất cả những cái chi phí không phát sinh thêm.
Cộng với là vấn đề về bao đậu, đã đến nộp hồ sơ ở đây là sẽ đậu.
Chính vì những lời mời chào ngon ngọt như vậy nên chỉ hơn 4 tháng qua.
Trung tâm này đã có trên 400 học viên ở Đắk Lắk và các tỉnh lân cận đến đăng ký nhập học.
Tuy nhiên, trung tâm đã nhiều lần thông báo trì hoãn đổi địa điểm từ Đắk Lắk sang tỉnh Gia Lai.
Và sau đó là Hà Nội.
Đã có 15 học viên đến kỳ thi.
Thì phải lặn lội ra thành phố Hà Nội và tỉnh Hòa Bình để thi.
Kết quả có 6 học viên bị thi trượt, số còn lại báo đỗ nhưng cũng không biết có được cấp giấy phép hay không.
Khi mọi chuyện dần bị hé lộ, thì những ngày qua trung tâm này đã đột ngột đóng cửa.
Các số điện thoại đều ngừng hoạt động.
Còn dòng chữ trường Đại học Phòng cháy chữa cháy của Bộ Công an cũng bị rạch bỏ như thế này.
Làm việc với phóng viên, đại diện cơ quan có thẩm quyền cấp phép đào tạo nghề tại Đắk Lắk khẳng định không cấp phép cho cơ sở này, đây là cơ sở giả mạo, có dấu hiệu lừa đảo. Ngay khi mà có cái phản ánh của bên công an tỉnh ấy, thì để đảm bảo cái tính pháp lý thì Sở Lao động Thương binh Xã hội đã chủ động làm công văn ra trường đại học phòng cháy chữa cháy.

Điều đó là chứng tỏ rằng là đấy là cái hiện tượng mạo danh lừa đảo.
Mà nếu đã mạo danh lừa đảo thì nó có yếu tố hình sự.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp cùng lực lượng công an nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Điều tra để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về vụ việc này.
Để phản ánh trong các bản tin thời sự sau.
Phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa phát hiện bắt quả tang 9 đối tượng đang có hành vi nuôi nhốt.
Buôn bán trái phép 215 cá thể tê tê thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm.
Được ưu tiên bảo vệ tại nhà ông Trần Trung Thành thuộc thôn Công Thương, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ 215 cá thể tê tê.
Với tổng trọng lượng 603,6 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Hường, Nguyễn Thị Thúy Hương và Võ Văn Tâm.
Phát hiện tại chỗ ở của Tâm có một vật hình búp măng có trọng lượng 1 kg.
Đối tượng khai nhận là ngà voi, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một quán ăn trên đường Nguyễn Văn Huyên.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ bình ga.
Vụ cháy đã khiến một người bị thương, toàn bộ quán ăn bị thiêu rụi.
Sau đây là ghi nhanh phóng viên chúng tôi vừa thực hiện. Theo một số nhân chứng tại hiện.
Vào khoảng 8 giờ 15, ngọn lửa bùng phát tại quán Xóm Cà Phê, số 8 Nguyễn Văn Huyên và nhanh chóng lan rộng, có xu hướng cháy lan vào các đường dây điện và búi dây điện phía sau cửa hàng và một số căn nhà xung quanh. To nó phi thẳng lên mái luôn. Rồi nguyên nhân là cháy là vì sao ạ? Chắc là hở bình ga. Bác nghe tiếng nổ không ạ? Có nổ mà không phải nổ to. Cô nhân viên thì sao ấy? Cô là đu nó cháy nổ xong là kiểu là lửa nó bốc lên cô cũng không dập được cái này. Là cô khiếp, cô đứng đấy xong tự nhiên nó cứ cháy lan lên vậy. Thế người ta có chạy được hết không? Chạy được hết, có mỗi người chắc không người chết bỏng rào ra đang ở viện cấp cứu, còn chạy mà. 5 xe cứu hỏa được điều động. Do có nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Cháy lan các biển quảng cáo nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Khoảng 8 giờ 50 phút.
Đám cháy cơ bản được khống chế, hậu quả một người bị thương.
Toàn bộ quán ăn bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Xin chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trương Đình Hoàn sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Cổ Hiền, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cao 1m59, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Đối tượng Hoàng Văn Siêng sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Trần Thị Thu Thảo, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Phước.
Xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, có nốt ruồi cách 1 cm dưới mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng này hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Và 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.